Theo Ban Chỉ huy phòng chống lụt bão và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Nam, trong 3 ngày qua, mưa lớn ở khu vực miền núi đã làm cho mực nước trên các sông Vu Gia, Thu Bồn, Tam Kỳ dâng cao.
Để bảo đảm công trình, các hồ chứa nước thủy điện và thủy lợi trên địa bàn tỉnh đã tăng mức xả lũ để đón lũ.
Đặc biệt là từ 13 giờ chiều ngày 14 tháng 12, hồ chứa nước thủy lợi Phú Ninh đã tăng mức xả tràn lên hơn 400 mét khối một giây, hơn gấp đôi so với ngày hôm qua để tạo dung tích phòng lũ.
Theo Đài khí tượng Thủy văn Quảng Nam cho biết, từ ngày 11 tháng 12 đến nay, trên địa bàn tỉnh có mưa lớn trên diện rộng, lượng mưa phổ biến từ 80 đến 180 mm.
Ở khu vực các huyện miền núi như Hiệp Đức, lượng mưa đo được trong ngày 13 lên đến 288 mm và lượng mưa tại Nông Sơn là 265 mm.
Do mưa lớn nên mực nước ở hồ thủy lợi Phú Ninh dâng cao hơn mực nước dâng bình thường.
Do vậy, ngoài việc thả tràn tự do, từ 13 h ngày 14 tháng 12, chi nhánh thủy lợi Phú Ninh.
Đã tăng mức xả qua tràn sâu với lưu lượng hơn 400 mét khối trên giây, hơn gấp đôi so với những ngày hôm qua để đón lũ. Ngày hôm qua là.
Chúng tôi tiếp tục có một cái thông báo là tiếp tục mở với lưu lượng là từ 200 đến 400 khối giây và chính thức 7 giờ sáng nay là chúng tôi mở với lưu lượng là 330 khối giây. Và trong quá trình mở thì chúng tôi cũng tăng cường để mà kiểm tra mực nước hạ du. Hôm qua và ngày hôm nay thì mực nước hạ du nó nằm ở từ 1 mét đến 1,5 mét, thì so với báo động 1 là nó còn thấp hơn từ 0,7.
Cho nên với cái lưu lượng xả lũ như thế này thì chúng tôi tin rằng là cái hạ du nó không có gì ảnh hưởng lớn.
Sau khi nhận được thông báo từ công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khai thác thủy lợi Quảng Nam.
Chính quyền địa phương và người dân ở khu vực hạ du hồ chứa nước Phú Ninh đã triển khai nhiều biện pháp ứng phó.
Rút kinh nghiệm đợt xả lũ lần trước.
Đợt này, các hộ nuôi cá trên sông Tam Kỳ đã khẩn trương.
Thu hoạch cá lớn đem bán, đồng thời neo chặt các lồng cá còn lại nhằm tránh thiệt hại do nước lớn cuốn trôi.
Được tình hình mà báo của các chính quyền địa phương tin xả lũ, sắp tới là mưa lớn và xả lũ mạnh hơn nữa thì tổ hợp tác là và nhân viên có cái lồng bè ở đây thì triển khai khắc phục và sửa chữa cái kiên cố nhiều hơn và lo bán sức những cái lồng cá lớn và những lồng cá nhỏ chưa được sức thì phải làm thêm lồng và dàn neo kỹ lại hơn.
Do mưa lớn từ thượng nguồn và các hồ thủy điện, thủy lợi tăng lượng xả lũ nên mực nước các sông dâng cao.
Đến chiều ngày 14, mực nước sông Vu Gia Thu Bồn đã vượt trên mức báo động 2.
Riêng trên sông Tam Kỳ vẫn dưới mức báo động 1 và đang lên chậm.
Tuy nhiên, do tình hình thời tiết diễn biến phức tạp.
Theo dự báo còn mưa lớn trong những ngày tới nên các cơ quan chức năng của tỉnh và các địa phương vùng hạ du.
Cần tiếp tục theo dõi và triển khai ứng phó kịp thời nhằm tránh thiệt hại về người và tài sản.